Sau nhiều đợt bùng phát thì ngày càng có nhiều di chứng hậu COVID-19 được ghi nhận.
Đáng chú ý, các nhà nghiên cứu ở Anh phát hiện ra rằng khả năng hồi phục hoàn toàn.
Do covid mười chín ở nữ giới thấp hơn 33% so với nam giới.
Những bệnh nhân bị phá phỉ chỉ có 50% khả năng hồi phục hoàn toàn.
Một nghiên cứu ở Anh cho thấy cứ 4 người mắc COVID-19 phải nhập viện.
Có chưa đến một người bình phục hoàn toàn sau một năm.
Nhóm nghiên cứu cảnh báo hội chứng COVID-19 kéo dài, Long COVID, có thể trở thành hội chứng phổ biến.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Lancet Respiratory Medicine ngày 24 tháng 4.
Các nhà nghiên cứu phân tích hồ sơ bệnh lý của hơn 2.300 người mắc COVID-19.
Đã xuất viện tại 39 bệnh viện ở Anh trong thời gian từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Sau đó đánh giá sự phục hồi của 807 bệnh nhân, trong số này.
Từ 5 tháng đến một năm sau đó.
Kết quả cho thấy chỉ 26% trong số này đã hồi phục hoàn toàn sau 5 tháng.
Và tỷ lệ này tăng lên 28,9% sau một năm.
Bà Rachel Evans, trưởng nhóm nghiên cứu thuộc Viện Nghiên cứu Y tế và Chăm sóc Quốc gia.
Cho biết nghiên cứu trên ghi nhận sự hạn chế rõ rệt trong việc phục hồi các triệu chứng bệnh.
Sức khỏe tâm thần, khả năng tập thể dục.
Suy giảm chức năng của các bộ phận trong cơ thể và chất lượng cuộc sống ở các bệnh nhân trên.
Nhóm nghiên cứu phát hiện rằng khả năng hồi phục hoàn toàn.
Do covid mười chín ở nữ giới thấp hơn 33% so với nam giới.
Những bệnh nhân bị béo phì chỉ có 50% khả năng hồi phục hoàn toàn.
Trong khi đối với những người từng phải thở máy, tỷ lệ khỏi hoàn toàn thấp hơn 58%.
Các triệu chứng COVID-19 kéo dài phổ biến nhất là mệt mỏi, đau cơ, mất ngủ.
Chậm chạp về thể chất và khó thở.
Ông Christopher Bryling thuộc Đại học Leicester, trưởng nhóm nghiên cứu trên nhấn mạnh.
Nếu không có phương pháp điều trị hiệu quả.
COVID-19 kéo dài có thể trở thành một hội chứng mới.
Lâu dài và phổ biến.
Có thể thấy dạo gần đây, tâm lý chủ động mắc bệnh là lơ là chống dịch.
Đã xuất hiện ở một số bộ phận người dân vì họ cho rằng triệu chứng của COVID-19.
Sau khi đã tiêm vaccine là không đáng lo ngại.
Tuy nhiên, những ảnh hưởng nặng nề hậu COVID-19 được nhiều nghiên cứu trên thế giới.
Khẳng định cho thấy mắc COVID-19 không đơn giản.
Chỉ là những gì diễn ra trong quá trình.